Với người trồng hoa, vụ hoa Tết có lẽ là vụ quan trọng nhất trong năm.
Bởi thế mà công sức vốn liếng đầu tư cho vụ hoa này bao giờ cũng là lớn nhất.
Những ngày này cùng với các địa phương khác trên cả nước.
Người trồng đào ở phường Nhật Tân, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Đang bận bịu với công việc chăm sóc vườn đào của gia đình mình.
Đây là vườn đào của gia đình ông Nguyễn Văn Hiệp.
Một trong những vườn đào có số lượng lớn nhất ở phường Nhật Tân, quận Tây Hồ.
Với hơn 1.000 gốc đào các loại như đào bích, đào phai, đào thất thốn.
Hơn cả tuần nay, ngoài các thành viên trong gia đình.
Ông phải thuê gần chục công nhân để giúp vợ chồng ông chăm sóc cho vườn đào.
Tiền công mỗi lao động dao động từ 250 đến 300 nghìn đồng một ngày. Nói chung là về thời tiết cứ rét như này thì cũng chưa biết được, mà nó rét nhiều quá thì cũng không được, mà nó nắng sớm quá cũng không được. Nên bà con năm nay là cũng tuốt muộn hơn so với năm ngoái chục ngày.
Năm nay tôi nhiều cái cây to nó 30-40 năm rồi.
Nó chân tay thì nó cũng già tay, mà cái bông hoa nó nở thì bao giờ nó cũng thắm bông mà.
Cái nụ nó cũng dày mà nó to nụ hơn.
Cũng giống như gia đình ông Hiệp, hàng trăm gia đình khác ở phường Nhật Tân.
Cũng đang tất bật cho việc chăm chút vườn đào của nhà mình.
Để kịp mang ra thị trường Tết Nguyên đán những cành đào đẹp mắt.
Cùng với người trồng đào ở Nhật Tân.
Các nhà vườn ở phường Tứ Liên, quận Tây Hồ cũng đang tất bật.
Chăm chút cho vườn quất nhà mình.
Năm nay thời điểm quất ra hoa gặp thời tiết nắng nóng.
Khiến chất lượng cây không đẹp bằng năm ngoái.
Tuy nhiên, 300 gốc quất bình của gia đình ông Minh.
Cũng đã sẵn sàng để cung cấp ra thị trường Tết Nguyên đán Tân Sửu.
Thời tiết thì năm nay thì là lúc nó ra hoa nắng.
Năm nay nói thực sự là không nhiều nhà vườn không được như ý như mọi năm đâu.
Còn được chăm sóc được như thế này là quả lá nít như thế này là được rồi.
Chứ còn năm nay là thực sự là lúc mùa hè nóng quá, lấy hoa rất mệt.
Chưa đầy 2 tháng nữa là đến Tết Nguyên đán Tân Sửu.
Những người nông dân tại các làng nghề trồng hoa, cây cảnh ở Hà Nội nói riêng.
Cũng như trong cả nước nói chung đang tất bật chăm chút tỉ mỉ.
Cho từng cây hoa chậu cảnh với bao hy vọng về một vụ Tết thành công.
Tuy nhiên, năm nay ngoài lo lắng về thời tiết.
Những người nông dân còn lo lắng về tác động của dịch covid mười chín.
Sẽ làm giảm sức mua và giá cả.
So với những năm trước.